Tính đến hết tháng 12 năm 2018, Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam VCCI đã nhận được 110 thư yêu cầu.
Thẩm tra lại gần 300 bộ chứng nhận xuất xứ hàng hóa với nhiều loại hàng hóa.
Và trong đó chủ yếu là thị trường EU chiếm tới.
Theo Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam thuộc VCCI, thời gian gần đây các khiếu nại từ thị trường xuất khẩu.
Đối với xuất xứ hàng hóa của Việt Nam liên tục gia tăng. Cụ thể, đến hết tháng 12 năm 2018.
VCCI đã nhận được 110 thư yêu cầu thẩm tra lại 287 bộ chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Với nhiều loại hàng hóa như lốp xe, đinh vít, quần áo, gạch men, tôm, thực phẩm, găng tay, da dày.
Trong đó thị trường EU chiếm 90%, còn lại 10% là các thị trường khác, chủ yếu là Đài Loan, Ấn Độ, Iraq.
Nguyên nhân chủ yếu là do các đối tác nhập khẩu nghi ngờ có việc gian lận xuất xứ hàng hóa.
Thông qua hình thức làm giả chữ ký của tổ chức cấp phát co.
Theo quy định pháp luật Việt Nam đối với hàng chuyển tải bất hợp pháp.
Hàng không đủ tiêu chuẩn về xuất xứ Việt Nam.